Gió đông của khối không khí trên biển cũng được mở rộng tại miền Bắc.
Vì thế mà trong đêm nay các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Từ ngày mai trời sẽ chuyển mưa rào nhẹ.
Vì thế nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ chỉ giao động trong khoảng từ 24 đến 25 độ.
Trên biển, khi bão số 12 đổ bộ và suy yếu dần.
Chỉ còn tác động do gió đông bắc của khối không khí lạnh.
Vì thế ở cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Trong đêm nay và cả ngày mai đều có gió đông bắc mạnh khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.